Nhằm sẻ chia những khó khăn về các cán bộ trực tại các chốt kiểm dịch.
Hội Phụ nữ thành phố Hải Dương đã chuẩn bị những bữa ăn tiếp sức đầy tình nghĩa.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi những hình ảnh rất đẹp sau đây.
Được triển khai từ ngày 15 tháng 8, mỗi ngày Hội Phụ nữ phường Thanh Bình đã cùng nhau chuẩn bị 125 phần cơm đầy đủ dinh dưỡng.
Vệ sinh nhằm hỗ trợ kịp thời cho lực lượng đang thực hiện nhiệm vụ tại 13 chốt kiểm dịch, trạm y tế trên địa bàn phường.
Từng công đoạn từ chọn nguyên liệu, chế biến đều được mọi người thực hiện một cách chăm chút, tỉ mỉ.
Chương trình này thì Hội Phụ nữ phường cũng góp một công sức rất là nhỏ bé vào cái công tác phòng chống dịch và cũng mong sao là cái đại dịch này chóng được chấm dứt. Báo cáo là chúng tôi nhận được những cái thức ăn của phường gửi cho là về chất lượng thì về thức ăn, cơm ngon, chất lượng, ăn tốt. Nói chung là đảm bảo cho các anh chị em trực chốt được có sức khỏe để phục vụ chống với dịch Covid.
Những việc làm trên đã phát huy sức mạnh tập thể, lan tỏa mạnh mẽ những việc làm ý nghĩa.
Chung tay góp sức chiến thắng dịch bệnh COVID-19, đây là hành động mang đầy tính nhân văn cần được nhân rộng.